Tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn đối với Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân.
Chung quanh các vấn đề tinh giản biên chế, công tác cán bộ.
Đại biểu đánh giá cao tinh thần đổi mới của Bộ Nội vụ với việc đưa ra những giải pháp hết sức quyết liệt.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân bên lề hành lang Quốc hội.
Nhiều đại biểu cho rằng Bộ Nội vụ đã rất thẳng thắn trung thực khi nhận khuyết điểm về việc thiếu sót.
Khi chưa hoàn thiện xây dựng đề án bố trí cán bộ là người dân tộc.
nhiều đại biểu cho rằng bộ nội vụ đã rất thẳng thắn trung thực khi nhận khuyết điểm về việc thiếu sót
khi chưa hoàn thiện xây dựng đề án bố trí cán bộ là người dân tộc